Cùng với thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ hy sinh trên đất bạn Lào về nước.
Những năm qua, cán bộ nhân viên đội quy tập Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An luôn làm tốt công tác dân vận.
Tuyên truyền, giúp đỡ nhân dân các bộ tộc Lào về công tác vệ sinh môi trường.
Chuyển đổi giống cây trồng vật nuôi, phát triển các mô hình chăn nuôi trồng trọt.
Đem lại hiệu quả kinh tế cao, được bà con dân bản tin yêu, mến phục.
Với hơn 2.000 m hai diện tích đất vườn, hôm nay gia đình mẹ Món ở bản Phôn Sa Vàng.
Huyện Mường Pẹc, tỉnh Siêng Khoảng lại được cán bộ trong Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Nghệ An.
Đến giúp đỡ, hướng dẫn kỹ thuật chăm sóc, trồng các loại rau màu.
Trước đây gia đình mẹ nghèo, nay được bộ đội Việt Nam giúp đỡ gia đình mẹ trồng rau màu phát triển kinh tế.
Bây giờ gia đình mẹ đã thoát được cái nghèo cái đói.
Mặc dù phải thường xuyên triển khai lực lượng cơ động, tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ trên nhiều hướng.
Nhiều mũi của ba tỉnh Siêng Khoảng, Viêng Chăn và Say Sổm Bun và giúp đỡ nhân dân Lào phát triển kinh tế.
Các cán bộ đội quy tập, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Nghệ An luôn tranh thủ thời gian đẩy mạnh tăng gia chăn nuôi.
Với các loại cây giống con phù hợp với điều kiện thổ nhưỡng của đất bạn.
Thì đi đến đâu thì chúng tôi tổ chức tăng gia đến đó.
Về kết quả tăng gia thì ở các cái hương mũi thì chúng tôi trồng các cái loài rau xanh mà theo cái khẩu vị của người Việt mình.
Như theo mùa và tổ chức chăn nuôi tăng gia, cũng hướng nào cũng tổ chức tăng gia nuôi lợn, rồi nuôi gà, nuôi vịt, nuôi ngan.
Riêng đối với rau thì rau xanh thì chúng tôi bảo đảm là 100%.
Vừa là ăn tại chỗ và vừa là cung cấp cho các cái lực lượng người ta đi rừng đi bản để về là ăn là bảo đảm rau xanh.
Riêng đối với cái tăng giá thì đã bảo đảm cho mình rồi, nhưng ngoài ra thì một cái nhiệm vụ nữa đó là chúng tôi phải hết sức là giúp bạn Lào.
Với phương châm giúp bạn là tự giúp mình, cấp ủy, chỉ huy đội quy tập Nghệ An chỉ đạo cán bộ, nhân viên tăng cường bám cơ sở.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng Lào để hòa nhập, tìm hiểu về phong tục tập quán, góp phần quan trọng xây đắp tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt Việt Lào.